Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, các tỉnh Đông Bắc Bộ chịu ảnh hưởng của không khí lạnh suy yếu và di chuyển ra phía đông.
Nên thời tiết có xu hướng ấm lên từng ngày, trời chỉ còn rét sâu về đêm và sáng.
Thời tiết sẽ quay trở lại trạng thái nhiều mây, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ dài rác.
Mưa gần như là chỉ xuất hiện vài nơi với lượng không đáng kể.
Các tỉnh Tây Bắc Bộ cũng chỉ còn rét sâu về đêm và sáng, còn trưa chiều có nắng trở lại.
Nhiệt độ tăng dần từng ngày, cao nhất ngày mai từ 19 đến 22 độ và có thể đạt 24, 25 độ.
Trong những ngày đầu tháng 2, thời tiết thuận lợi cho sinh hoạt thường nhật của người dân.
Với các tỉnh Trung Bộ, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trời sẽ nhiều mây vào đêm và sáng sớm.
Đi cùng là hiện tượng sương mù rải rác khiến cho tầm nhìn giảm thấp.
Còn trưa chiều trời hửng nắng, nhiệt độ trong 3 ngày tới cũng có xu hướng là tăng dần mỗi ngày.
Các tỉnh còn lại của Trung Bộ từ Đà Nẵng.
Đến Bình Thuận, mưa chỉ chủ yếu tập trung ở ven biển Đà Nẵng đến Bình Định trên diện giải rác.
Các nơi khác có mưa rào vài nơi, ngày trời có nắng, nền nhiệt có xu hướng tăng dần từ Bắc vào Nam.
Đến Ninh Thuận, Bình Thuận có thể đạt ngưỡng là 31, 32 độ.
Các tỉnh Tây Nguyên, 3 ngày tới thời tiết khá ổn định, phổ biến vẫn là tình trạng ngày nắng.
Mưa có chăng cũng chỉ xuất hiện cục bộ vài nơi vào chiều tối với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Nên không ảnh hưởng tới các hoạt động chuẩn bị cho dịp lễ Tết Nguyên đán đang đến gần của người dân.
Dự báo là nhiệt độ cao nhất trong ngày ở các tỉnh Tây Nguyên phổ biến từ 26 đến 29 độ, trời còn rét về đêm và sáng.
Còn ở Nam Bộ thì cường độ nắng mạnh hơn nên nhiệt độ cao nhất trong khoảng là từ 31 đến 34 độ.
Người dân chỉ lưu ý là một số nơi ở khu vực miền Đông Nam Bộ, đêm và sáng sớm trời se lạnh.
với nhiệt độ giao động trong khoảng từ 22 đến 23 độ.